Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, các ca nhiễm Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai đang có chiều hướng tăng phức tạp.
Trong buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của tỉnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đề nghị cần tăng cường năng lực xét nghiệm để tách F khỏi cộng đồng.
Đồng thời tỉnh phải lên kế hoạch ứng phó kịch bản có 10.000 ca nhiễm.
Ghi nhận đến ngày 28 tháng 7, Đồng Nai có số trường hợp tử vong là 14 ca.
Ca diễn biến nguy kịch, 61 ca có triệu chứng nặng và 144 ca trung bình.
Tiên lượng trong những ngày tới, tỷ lệ tử vong của Đồng Nai còn tăng cao.
Tỉnh đã chuẩn bị hơn 4.200 giường điều trị covid mười chín.
Mở rộng thêm bệnh viện giải chiến để nâng lên được quy mô 8 giường.
Khó khăn hiện nay là khả năng đáp ứng xét nghiệm RT-PCR không theo kịp mức độ lây lan của dịch.
Đã làm xét nghiệm rồi tổ chức cho 700 anh em về quê.
Tôi cũng làm việc với huyện Vĩnh Cửu sáng hôm nay.
Yêu cầu người nhiễm cũ cũng làm tương tự Nhơn Trạch.
Hoặc phải kiếm cái nơi nào đó để giãn công nhân ra.
Chứ nếu không thì những cái nơi này nó sẽ tiếp tục lây lan trong cộng đồng.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đề nghị.
Trước mắt khi chưa đủ năng lực xét nghiệm pcr.
Thì tỉnh có thể dùng test nhanh kháng nguyên để tách F ra khỏi cộng đồng.
Thứ trưởng cũng đã đề nghị Viện Pasteur tp hcm hỗ trợ công tác xét nghiệm cho Đồng Nai.
Đồng thời hoàn thiện hai xe xét nghiệm lưu động tăng cường cho Đồng Nai.
Bên cạnh đó, tỉnh tiếp tục hoàn thiện cơ sở điều trị.
Chú ý chuẩn bị kịch bản ứng phó khi có 10 ca mắc.
Đảm bảo công tác điều trị theo chiến lược tháp ba tầng.
Huy động cơ sở y tế tư nhân và y tế tuyến huyện.
Điều trị cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Đề nghị tỉnh cũng tiếp tục mở rộng, hoàn thiện.
Khu ICU cũng như khu điều trị F0 với kịch bản 10.000 ca mắc.
Trong công tác điều trị chúng ta phải phân tầng đúng và chuyển đúng.
Phân tầng đúng 3 tầng, nhẹ, trung bình và nặng.
Và chuyển phải đúng, sớm quá thì sẽ gây quá tải tuyến trên.
Và muộn quá thì chắc chắn sẽ gây tăng cái tỷ lệ tử vong.
Và chúng ta cũng nhanh chóng hoàn thiện cái tầng 2.
Tức là chúng ta điều trị F0 trung bình ở tuyến huyện đúng không ạ?
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cũng đề nghị tỉnh Đồng Nai.
Bảo đảm an toàn cho nhân viên y tế.
Khẩn trương thành lập trung tâm điều phối phòng chống dịch.
Nhanh chóng triển khai thêm 230 liều vaccine ngừa covid mười chín đã được cấp.
sau đó báo cáo với bộ y tế đề bộ tiếp tục phân bổ